Chuyển sang một số tin tức khác. Ngày 16 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước cho biết.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Freewell, khu công nghiệp Bắc Đồng Phú, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã quyết định cho hơn 9.000 công nhân tạm nghỉ việc trong vòng 15 ngày tính từ ngày 16 tháng 7.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo ông Lê Mộng Hoàng, Chủ tịch Công đoàn, công ty trách nhiệm hữu hạn Freewell.
Trong thời gian nghỉ để phòng chống dịch COVID-19, công ty vẫn đảm bảo chế độ lương 5 triệu đồng một tháng.
Đối với công nhân, tùy theo thời gian nghỉ.
Bên cạnh đó, ban lãnh đạo công ty cũng yêu cầu công nhân khi nghỉ về phải tự cách ly tại nhà.
Và thực hiện các biện pháp khai báo y tế cũng như theo dõi sức khỏe đầy đủ.
Trong thời gian công ty tạm ngừng hoạt động, ban lãnh đạo cùng với tổ an toàn covid mười chín của công ty.
Sẽ tiến hành sắp xếp, bố trí lại để đảm bảo an toàn khi công nhân trở lại làm việc.
Đúng theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước.
Trước đó, công ty có đông công nhân nhất khu công nghiệp Bắc Đồng Phú này.
cũng đã ghi nhận một trường hợp dương tính với covid mười chín vào ngày mười bốn tháng bảy